Những ngày Tết ấm áp vui tươi đang đến gần với những công nhân xa nhà có hoàn cảnh khó khăn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khi hơn 20.000 vé xe trị giá 15,8 tỷ đồng cùng hàng ngàn phần quà đã được trao tặng, giúp anh chị em công nhân có điều kiện về quê đón Tết bên gia đình.
Những chiếc vé xe nghĩa tình từ chương trình Tấm vé nghĩa tình do Liên đoàn Lao động Tp Hcm tổ chức đã đến tay những chị em công nhân xa nhà.
Có hoàn cảnh khó khăn đang làm việc tại các khu công nghiệp, khu chế xuất trên địa bàn thành phố.
Dịp Tết Đinh Dậu này, các cấp công đoàn Tp Hcm đã vận động 378 doanh nghiệp, nhà hảo tâm hỗ trợ trao tặng vé xe Tết cho 20.347 công nhân với số tiền trên 15,8 tỷ đồng.
Trong những năm qua, Liên đoàn Lao động Tp hcm đã thực hiện tốt các hoạt động chăm lo Tết, đặc biệt với công nhân có hoàn cảnh khó khăn như trao tặng vé xe.
Tổ chức bán hàng bình ổn, chuyến xe hàng Tết, thăm hỏi, tặng quà, tổ chức đón Tết cho công nhân không có điều kiện về quê.
Tất cả nhằm góp phần cho cái Tết của người lao động ở thành phố thêm đủ đầy, hạnh phúc hơn.